Vào rạng sáng nay, đê biển Tây tỉnh Cà Mau, đoạn Đá Bạc đến cống kênh mới thuộc ấp Kinh Hòn.
Xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời đã bị sụt lún nghiêm trọng.
Ghi nhận tại hiện trường cho thấy khu vực sụt lún có chiều dài khoảng 180 m.
Trong đó có khoảng 100 mét bị sụt lún hoàn toàn, sâu khoảng 2 mét.
Sau khi kiểm tra, tỉnh Cà Mau đã yêu cầu tiếp tục rào chắn khoanh vùng, bảo vệ hiện trường.
Không cho xe cộ lưu thông, đồng thời tiến hành làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Được biết là đoạn đê này nằm trong dự án nâng cấp đê biển Tây tỉnh Cà Mau.
Tổng vốn đầu tư hơn 1.600 tỷ đồng, hiện vẫn còn trong thời gian bảo hành.